Trên thế giới và ngay tại Việt Nam, hiện có rất nhiều những mẫu xe lăn đa chức năng đã được ra đời như một món quà ý nghĩa hỗ trợ cho những người khuyết tật.
Thế nhưng không phải người khuyết tật nào hay gia đình của những người khuyết tật nào cũng có thể có đủ điều kiện để sắm sửa được một chiếc xe lăn ưng ý cho con em mình.
Với mong muốn tạo ra một sản phẩm giúp cho người khuyết tật đi lại, vận động được dễ dàng, nhiều người khuyết tật tại Việt Nam đã tự mình sáng chế và cải tiến xe lăn với những tiện ích mới và giá thành hợp lý nhằm phục vụ cho chính cộng đồng của mình.
Họ, những người khuyết tật vận động, những người không có khả năng đi lại trên chính đôi chân của mình vẫn có thể đi lại, thậm chí là tham gia vào những điệu nhảy sôi động.
Những bánh xe này từ lúc nào đã trở thành những đôi chân, thay thế cho những đôi chân của họ.
Không chỉ xe lăn, những thiết bị phụ trợ cho xe lăn cũng dần trở thành những thứ không thể thiếu để giúp người khuyết tật có thể tự mình đi tới những địa điểm xa hơn một chút.
Thế nhưng, để có được những đôi chân thực sự phù hợp với từng người khuyết tật và có thể giúp họ sinh hoạt thuận tiện hàng ngày lại không phải là điều dễ dàng.
Tại các nước trên thế giới, một chiếc xe lăn có giá lên tới vài chục triệu đồng, còn một chiếc đầu kéo xe lăn như thế này có giá trên dưới 65 triệu đồng.
Tại Việt Nam, đối với những gia đình có điều kiện thì để có được những sản phẩm như thế này không phải quá khó, nhưng cũng không phải dễ dàng.
Còn đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn thì đây là điều không tưởng.
Cái xe lăn nó như là một cái chân để hỗ trợ chúng tôi di chuyển từ chỗ nọ sang chỗ kia và hỗ trợ cả trong cái sinh hoạt cũng như trong công việc và đi lại, gần như là hoàn toàn là phụ thuộc vào cái xe lăn.
Đối với một số các xe lăn mà ở quốc tế, chẳng hạn như xe lăn của Nhật, của Mỹ hay của Đài Loan, Hàn Quốc thì nó rất là bản chất liệu của nó rất là tốt và cũng rất là phù hợp.
Có nhiều kích cỡ để cho từng cái người khác nhau ngồi.
Bởi vì không phải những người mà khuyết tật vận động nào có thể dùng bất cứ cái xe lăn nào giống nhau được.
Ngồi một cái xe lăn tốt và di chuyển tốt, vận hành tốt thì nó rất là thuận tiện cho sinh hoạt của chúng tôi.
Thì hiện nay là những cái xe lăn đấy ở Việt Nam không có nhiều, mà nếu có thì cái giá thành rất là cao, không phải người khuyết tật nào cũng có đủ điều kiện để mua được.
Và hai nữa là cái cơ sở vật chất ấy, chúng tôi rất là muốn mua một cái xe tốt thì nó lại cái kích cỡ nó lại hơi bị lớn.
Trước những nhu cầu ngày càng cao của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam, nhiều người khuyết tật đã tự mình sáng chế và cải tiến xe lăn với những tiện ích mới và giá thành hợp lý nhằm phục vụ cho chính cộng đồng mình.
Vốn bị bại liệt từ nhỏ nên cuộc sống của ông Nguyễn Trung ở khu tập thể Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã gắn liền với những chiếc xe lăn từ lúc nào.
Không chấp nhận số phận, cố gắng vươn lên, học rồi tự mày mò.
Ông đã quyết tâm thực hiện ước mơ.
Tự làm xe lăn cho mình và cho những người khác.
Bởi ông hiểu, đối với những người ngồi xe lăn, để có được những chiếc xe lăn phù hợp với nhu cầu của bản thân là điều không hề dễ dàng.
Vậy nên ngay từ năm 1997, ông đã cho ra đời chiếc xe lăn do mình tự chế tạo.
Ông cũng là một trong những người đầu tiên ở Việt Nam tự lực sáng chế, cải tiến xe lăn phục vụ cho chính cộng đồng của mình.
Xe của ông được chế tạo theo đặc điểm của từng người.
Để người sử dụng có thể di chuyển dễ dàng. Xe làm hoàn toàn bằng các nguyên liệu dễ kiếm như ống inox, bánh xe đạp, vải dù với tay lái nhẹ, dễ điều khiển, dễ sửa chữa khi hỏng.
Các chi tiết được ông làm tỉ mỉ với độ chính xác cao.
Bởi vậy mà khác với những chiếc xe lăn bình thường, xe lăn của ông Trung đã trở thành một thương hiệu riêng bởi tính tiện ích của nó.
Khi mà làm cái xe lăn đấy thì bao giờ tôi cũng theo cái kiểu tức.
Là lấy cái người khuyết tật làm trung tâm.
Tức là phải xem họ ban đầu ấy là đến họ muốn đặt cái xe mình mà.
Là mình phải xem là cái điều kiện, cái dạng tật của họ như thế nào.
Mà có những người nhá, họ cứ nghĩ là đến là đặt xe lăn.
Nhưng mà tôi lại tư vấn cho là không cần phải đặt, không cần phải đi xe lăn.
Mà người ta là làm cho họ một cái xe đạp ba bánh để họ đi.
Cũng có người tức là họ.
Họ cứ nghĩ là cái xe là phải rất to.
Vì họ nhìn thấy các cái xe ở ngoài cửa hàng ấy.
Nhưng mà tôi thì tôi lại khuyên tức là phải làm cái xe theo kiểu như thế này.
Đo theo kích thước thì đo theo người, người cần bao nhiêu thì là cái xe nó sẽ là bấy nhiêu.
Có những người là từ trước tới nay là cứ đi đâu cũng phải phụ thuộc.
Người đi là phải chở đi này, là phải nhờ người này người nọ.
Thậm chí tức là còn không tự chủ được trong cái việc.
Tức là sinh hoạt ở trong nhà.
Thế nhưng mà có cái xe lăn thôi, người ta đổi đời và người ta cảm thấy là vui.
Khác với ông Nguyễn Trung, anh Đỗ Đại Dương ở phố Nguyễn Sơn, phường Gia Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Bị liệt hai chân năm anh 19 tuổi.
Cũng đã từng sử dụng nhiều loại xe lăn khác nhau và biết tới thiết bị đầu kéo nhập khẩu của nước ngoài trong một lần được chào mua.
Anh đã tự mày mò chế tạo một thiết bị chạy điện có thể nối và kéo xe lăn di chuyển với giá thành rẻ hơn.
Từ 4 đến 5 lần.
Bằng cách sử dụng đầu, tay lái, motor và cả pin của xe đạp điện, anh đã lắp ráp, chế tạo thành một chiếc đầu kéo có thể móc nối vào xe lăn và chạy với tốc độ tối đa là 35 km trên một giờ.
Chiếc đầu kéo này đã được anh sử dụng 4 năm nay.
Điều duy nhất anh phải làm chỉ là sạc pin sau khi chạy được 40 km.
Thêm vào đó, với thiết kế nhỏ gọn, chỉ cần móc vào trong vài giây.
Chiếc xe lăn tay của anh đã có thể di chuyển trên nhiều địa hình. Trước mình đi ra ngoài, cứ nhìn người lăn tay, nhìn người ta đi xe máy.
Nó thiết thực không chỉ bởi có thể giúp người khuyết tật tự tin hơn.
Mà còn có thể giúp họ dễ dàng di chuyển trong mọi sinh hoạt hàng ngày.
Mà không cần nhờ người trợ giúp như trước kia.
Bên cạnh đó, đây cũng là một ví dụ điển hình cho sự tiện ích của các sản phẩm.
Được người khuyết tật tự lực sáng chế, cải tiến.
Khi có thể đáp ứng được các điều kiện cơ sở vật chất.
Tại các khu vực khó di chuyển hay các khu vực công cộng như hiện nay.
Sáng chế ra cái xe này thì tôi cảm thấy là.
Nó giải quyết được cái vấn đề đi lại.
Thứ trong công việc cũng như trong sinh hoạt.
Cái thứ nó rất là tốt.
Cái này nó là cái mà phải nói là nó giải quyết được.
Thứ nhất là tháo lắp nó dễ dàng.
Thứ hai là nó nhanh gọn tiện.
Có những cái phương tiện như thế thì chúng tôi thấy cảm thấy mình.
Rất là bình đẳng với người khỏe mạnh.
Bọn tôi có thể đi siêu thị và đi xem phim giải trí đấy.
Bây giờ thì người ta sản xuất rất là nhiều xe lăn và các nhiều chủng loại.
Thì cái xe lăn.
Không thành vấn đề nữa mà cái đường dốc của cho xe lăn đi mới là vấn đề.
Tức là khi mà những cái đường dốc mà cứ thoai thoải thì chúng tôi lăn được khắp nơi.
Nhưng mà khi mà có một cái gờ, một cái bậc cái là thôi chúng tôi coi như là.
Có một cái rào cản rồi, không thể vượt qua được.
Thí dụ như là muốn đi qua lại phải nhìn xung quanh có ai người ta giúp cho.
Trên thị trường tại Việt Nam hiện nay.
Có thể dễ dàng nhận thấy rất nhiều loại xe lăn với các chủng loại.
Và mức giá phong phú đa dạng.
Thế nhưng đối với những dòng sản phẩm giá thấp.
Nhiều người khuyết tật có thể mua được thì lại không sử dụng được.
Do chất lượng sản phẩm không tốt cũng như thiếu các tiện ích cần có.
Đối với những dòng sản phẩm cao cấp của châu Âu thì giá thành lại quá cao.
Bên cạnh đó, kích cỡ của những sản phẩm này lại quá to.
Không phù hợp với khổ người châu Á như Việt Nam, cũng như các phương tiện tiếp cận.
Nhiều xe lăn không thể đi qua được các cửa ra vào, đường tiếp cận tại các khu công cộng.
Và thậm chí, nhiều xe lăn không thể lọt qua cửa các khu vệ sinh công cộng.
Gây ra khó khăn cho người khuyết tật trong các sinh hoạt hàng ngày.
Chính vì vậy mà những sản phẩm do chính người khuyết tật tự lực sáng chế.
Cải tiến đang ngày càng trở nên quan trọng và cần thiết.
Tại sao là những cái xe của những người khuyết tật mà sáng chế ra hoặc là sửa chữa?
Nó rất phù hợp bởi vì người ta là người sử dụng hàng ngày, người ta hiểu nó như thế nào.
Còn những người khác mà hoặc rất là nhiều các cơ sở sản xuất hàng trăm hàng nghìn cái xe lăn.
Nếu mà nói là để có phù hợp không?
Ngồi có thuận tiện không, đi lại có dễ không, có tự lăn các thứ không thì gần như là không.
Và cái việc mà sáng chế như này nó rất giúp ích cho những người khuyết tật như là chúng tôi.
Bởi vì là chúng tôi hiểu những cái điều đấy, cái xe nó tầm cao như thế nào và chiều dài ra làm sao.
Và những sáng chế này nó không phải làm hàng kiểu hàng công nghiệp mà nó sẽ là như đơn đặt hàng của từng người khác nhau.
Nên nó sẽ phù hợp với từng người và cái đấy là giúp ích cho cái sinh hoạt của chúng tôi rất là thuận tiện.
Trên thực tế.
Áp lực tâm lý đối với những người khuyết tật là rất lớn.
Đó là những mặc cảm, tự ti về khiếm khuyết trên cơ thể của mình.
Là những gánh nặng mà họ luôn nghĩ mình là nguyên do đem đến những gánh nặng đó cho gia đình và xã hội.
Chính vì vậy mà ngày nay.
Người khuyết tật đang ngày càng hướng tới xu hướng sống độc lập hơn và tự chủ hơn.
Và việc có những sản phẩm được sáng chế, cải tiến nhằm giải quyết những khó khăn, vướng mắc trong cuộc sống hàng ngày.
Sẽ là một yếu tố quan trọng.
Giúp cộng đồng người khuyết tật tự.
Tin, hòa nhập cộng đồng.
Xe lăn ra đời đã trở thành một cứu cánh dành cho những người khuyết tật và những người già yếu.
Giúp họ có thể di chuyển dễ dàng hơn và tự chủ hơn.
Với sự phát triển của công nghệ thì xe lăn.
Và đặc biệt là xe lăn tay.
Loại xe phổ biến hiện nay còn.
Đảm bảo nhiều chức năng hỗ trợ sinh hoạt.
Giúp người dùng phục hồi nhanh hơn.
Lựa chọn một chiếc xe lăn tay như thế nào?
Để đảm bảo mang đến một phương tiện thực sự hữu ích cho những người khuyết tật.
Không phải là điều mà ai cũng biết đến.
Xe lăn tay là loại xe sử dụng sức tay của người ngồi để di chuyển.
Hoặc nhờ người đẩy từ phía sau và không có động cơ hỗ trợ.
Xe lăn đẩy tay có thiết kế đơn giản.
Bao gồm các bộ phận chính như.
Bánh xe, ghế ngồi, tay vịn.
Các tính năng cần có ở xe lăn hiện đại là:
Chọn chất liệu khung xe.
Khung xe là phần quan trọng nâng đỡ toàn bộ xe di chuyển.
Vì vậy lựa chọn chất liệu khung xe.
Sẽ giúp cho người dùng tăng tính an toàn khi sử dụng.
cũng như tăng thời gian sử dụng.
Ngoài ra, khung xe cũng quyết định đến trọng lượng xe.
Giảm thiểu những vất vả cho người dùng khi vận hành.
Di chuyển và cất giữ.
Một số chất liệu khung xe tốt cho người dùng là.
Khung xe bằng sợi carbon hay titan.
Khung xe bằng nhôm, khung xe bằng thép.
Chú ý đến những chức năng phụ của xe.
Ngoài mục đích dùng để hỗ trợ di chuyển.
Thì xe lăn tích hợp đa chức năng.
Là tính năng cần có ở xe lăn.
Đang trở thành mục tiêu mà các nhà sản xuất hướng tới.
Để đạt tính ứng dụng cao của sản phẩm.
Xe lăn càng có nhiều chức năng phụ.
Thì càng phục vụ hiệu quả hơn cho người dùng.
Vì vậy xe lăn cần phải có những chức năng sau.
Khả năng điều chỉnh kích thước và hình dạng xe.
Khả năng bảo đảm an toàn của xe.
Các chức năng phục vụ sinh hoạt.
Đối với khả năng điều chỉnh kích thước và hình dạng xe.
Khi lựa chọn xe lăn.
Người mua cần lưu ý đến các chi tiết như.
Xe có thể tháo rời các bộ phận dễ dàng.
Để thay đổi, điều chỉnh kích cỡ.
Xe có thể ngả gập theo ý người dùng.
Để tạo thành giường nằm vững chãi.
Điều chỉnh với nhiều tư thế nằm, ngồi khác nhau.
Nên chọn loại xe có từ 4 kiểu nằm ngồi khác nhau.
Để phù hợp với nhiều hình dáng người dùng.
Đối với khả năng bảo đảm an toàn của xe.
Cần có đầy đủ hệ thống phanh hãm.
Hoạt động trơn tru.
Các loại xe lăn tay.
Cần trang bị hệ thống phanh gạt ngay trên chân.
Để dễ dàng điều chỉnh khi di chuyển.
Các loại xe lăn đẩy.
Phải có phần phanh bóp tay.
Ở phần tay nắm của người đẩy phía sau.
Có hệ thống dây an toàn.
Các thanh chắn bảo vệ người ngồi chắc chắn.
Đối với các chức năng phục vụ sinh hoạt.
Nên có một số chức năng sau tùy theo nhu cầu sử dụng.
Bô vệ sinh, bàn ăn, đệm ngồi. Quý vị và các bạn.